Chiều ngày 4 tháng 8, tổ kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 phường 9 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Bắt quả tang 4 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng gồm Trương Đoàn Phúc, Phan Thanh Hà, Nguyễn Văn Long cùng chú thành phố Mỹ Tho.
Và Lưu Thị Thanh Tâm, trú quận 8 tp hcm đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng trọ ở khu phố 5, phường 9, thành phố Mỹ Tho.
Phòng trọ này do Hà và Tâm thuê để ở, còn Phúc và Long ở khác phường.
Nhưng đến đây tụ tập để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, kết quả xét nghiệm ma túy tất cả đều dương tính.
Công an phường 9 lập biên bản vi phạm bốn đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đề xuất xử lý hành chính mỗi đối tượng 15 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Đồng thời lập hồ sơ cả bốn người vi phạm đưa vào quản lý tại địa phương.
Theo Nghị định 111 của Chính phủ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.